Cái chết của ông Đậu. Điều này đồng nghĩa với việc vụ án trở về.

ngày mười một tháng sáu năm hai nghìn mười chín
mười năm ngày tính từ khi vụ án xảy ra

Cái gì rà soát lại tất cả những cái gì chúng ta làm.

Rồi các cái điểm cây xăng, rồi các cái vị.
Trí cái nơi công cộng để xác định xem.

Viên được điều động tỏa đi các hướng.

và với chiếc mũ bảo hiểm của mình để gần đó vụt trượt qua đầu tú
một lần nữa ông đậu vẫn từ chối và với chiếc mũ bảo hiểm của mình để gần đó vụt trượt qua đầu tú
Lời khai của nhân chứng mới với lời khai của Hoàng thì ban chuyên án nhận thấy có nhiều điểm trùng khớp.
vùng đầu vào mặt của nạn nhân
ông đậu trống trả rồi vùng thoát
Nhiều khả năng đối tượng đã băng qua khu đất trồng xà cừ rồi lên.
và dùng dao đâm liên tiếp vào sau lưng nạn nhân
lúc này nạn nhân hô cướp cướp
Bắt xe ôm về nhà nghỉ ở thị trấn Chờ.

Trại của đối tượng thì ban chuyên án.
chỉ đến khi không thấy ông đậu cử động
Các cơ sở lưu trú, đặc biệt.
sau đó đối tượng lục trong túi quần nạn nhân
lấy chìa khóa mở cốp tìm tài sản
Kiên đã đến một trong các nhà nghỉ ở đây.

Những người đến thuê phòng được luộc dần.
tú quay lại nơi nạn nhân nằm dùng chân đáng vào người ông đậu

không thấy nạn nhân nằm dùng chân đáng vào người ông đậu
Chân của Nguyễn Ngọc Tú đều được các trinh sát.

tại thị trấn trở huyện yên phong

trên đường tháo chạy hắn vứt dao vào chùm chìa khóa của nạn nhân
Đó vụt trượt qua đầu Tú. Đối tượng dùng chuôi dao đâm vào trán, vùng đầu và mặt của nạn nhân. Ông Đậu chống.

Lúc này nạn nhân hô cướp cướp, lo sợ bị phát hiện nên Tú đâm.
Con dao gây án. Và đặc điểm con dao này thì sau này là khi đối tượng mô tả là rất phù hợp. Mặc dù chúng tôi không thu được, rất phù hợp với dấu vết trên người tử thi.
Sau khi gây án xong, đối tượng chạy đường cao tốc thì đối tượng vứt dao này, chùm chìa khóa của nạn nhân ở dọc đường cao tốc xuống mương nước.
Lý giải về việc con dao cán đen được tìm thấy tại hiện trường, cơ quan điều tra cho rằng khu vực hồ điều hòa là nơi rất đông người qua lại.
Trong đó có các học sinh, sinh viên thường xuyên đến đây liên hoan nên khả năng lớn là do một trong những nhóm này bỏ quên lại.
Hệ thống các tài liệu chứng cứ đã thu thập được kết hợp với những lời khai của những người biết việc.
Đặc biệt là lời thú tội của hung thủ.
Cùng với quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã có đủ căn cứ kết luận Nguyễn Ngọc Tú phạm tội giết người, cướp tài sản, quy định tại Điều 132, Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Nhận xét hành vi của Nguyễn Ngọc Tú là đặc biệt nguy hiểm, xâm hại trực tiếp đến tính mạng và sức khỏe con người.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, nên tòa án các cấp đều tuyên mức án cao nhất là tử hình.
Như vậy là sau 15 ngày trắng đêm điều tra phá án của.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Từ một vụ án không manh mối dấu vết, mờ nhạt, khó khăn trồng chất nhiều tới mức tưởng như đi vào bế tắc.
Nhưng sự kiên trì, mưu trí và trên hết là trách nhiệm trước nhân dân của các thành viên ban chuyên án 519G.
Hung thủ của vụ án.
Cuối cùng cũng lộ diện và phải trả giá trước pháp luật. Không có gì chúng ta không làm ra cả. Nhưng cái vấn đề chúng ta có quyết tâm làm hay không? Chúng ta quyết tâm làm, chúng ta cương quyết, quyết tâm và luôn luôn nghĩ phải làm ra. Và trong cái vấn đề chỉ đạo, trong vấn đề công việc, lúc nào nghĩ thì sẽ ra, thì nó sẽ ra.
Đấy là cái kinh nghiệm điều tra từ xưa đến nay.
Bởi vì trong quá trình phạm tội, kiểu gì thì kiểu, dù đối tượng có thủ đoạn đến mấy.
Có tinh vi đến mấy vẫn để lại một cái gì đó vẫn sơ hở.
Dẫu đã đưa được hung thủ ra ánh sáng.
Trách nhiệm cũng không còn đè nặng lên hai vai.
Nhưng từ sâu thẳm trong tâm của các cán bộ điều tra trực tiếp làm việc với đối tượng Tú.
Vẫn đau đáu suy nghĩ.
Giá như cha hắn không dành phần lớn thời gian trong các trại cải tạo vì ma túy.
Giá như mẹ hắn đừng quá coi trọng cơm áo gạo tiền.
Thì hắn đã không côi cút ở tuổi lên sáu.
Dù còn cả cha lẫn mẹ trên đời.
Giá những người sinh ra hắn yêu thương, quan tâm, chăm sóc, dạy bảo hắn.
theo vì đùn đầy trách nhiệm
Trách nhiệm ấy cho cha mẹ đã ở tuổi xưa nay hiếm.
Thì rất có thể xã hội đã có một công dân thiện lương thay vì một tử tội.
Vẫn biết kết cục bi đát hôm nay phần nhiều do Nguyễn Ngọc Tú tự chuốc lấy bởi sự nông nổi của bản thân.
Nhưng đó cũng là hồi chuông cảnh báo tới những bậc làm cha làm mẹ trong việc quan tâm và giáo dục con trẻ.